Thủ tướng Chính phủ đã thông qua nghị quyết về thí điểm tự chủ của 4 bệnh viện thuộc Bộ Y tế.
Cụ thể, các bệnh viện thí điểm cơ chế tự chủ, tự chịu trách nhiệm toàn diện là.
Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Chợ Rẫy, Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức và Bệnh viện K.
Mục tiêu của nghị quyết nhằm phát huy tính chủ động, sáng tạo, khai thác, sử dụng hợp lý.
Hiệu quả các nguồn lực của bệnh viện nhằm nâng cao năng lực, chất lượng khám bệnh.
Chữa bệnh, chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cho người dân, tiếp tục phát huy truyền thống.
Uy tín của các bệnh viện, duy trì và phát triển các trung tâm kỹ thuật cao.
Phục vụ không chỉ cho người Việt Nam mà cả người nước ngoài.
Bên cạnh đó, thực hiện trách nhiệm xã hội của bệnh viện, bảo đảm quyền lợi cho đối tượng.
Có thẻ bảo hiểm y tế, đối tượng chính sách, nhất là bệnh nhân nghèo, bệnh nhân thuộc diện khó khăn.
Trong tiếp cận với dịch vụ y tế có chất lượng với chi phí hợp lý.
Không để xảy ra tình trạng thu hút bệnh nhân quá mức và lạm thu.